Trong những ngày qua, tình trạng xe cộ ùn ứ làm kẹt xe kéo dài hàng cây số trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn khu vực cầu An Tân, đoạn qua thị trấn Núi Thành, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đã gây bức xúc cho người dân địa phương và nguy cơ mất an toàn giao thông.
Nguyên nhân kẹt xe là do đoạn đường này đang xuống cấp nghiêm trọng.
Mặt đường hư hỏng tạo thành những ổ gà, ổ voi gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Tuy nhiên đến nay Bộ Giao thông Vận tải và các cơ quan liên quan vẫn chưa có biện pháp khắc phục kịp thời.
Trước tình hình đó, hàng ngày Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Cùng với công an huyện Núi Thành túc trực tại đây để phân luồng xử lý tình trạng kẹt xe.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Trong những ngày qua, tại km 1018+500 trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn phía bắc cầu An Tân.
Thuộc địa bàn huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Thường xuyên bị kẹt xe từ khoảng 10 giờ sáng đến dạng sáng hôm sau.
Nhất là khoảng từ 16 giờ đến 22 giờ mỗi ngày.
Tình trạng xe cộ ùn ứ, kẹt cứng ở hai đầu cầu An Tân.
Nhiều lúc, đoàn xe bị ùn ứ kéo dài đến gần 10 km.
Khiến cho cuộc sống của người dân sống ở hai bên cầu An Tân bị đảo lộn hoàn toàn.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Tuyến đường này thì vài năm trở lại đây là tuyến đường quốc lộ.
Tuyến đường chính mà sửa sang mãi mà chưa.
Xong, ổ gà, ổ voi rất là nhiều.
Và đi qua đây là thường xuyên, hiện tại là gần đây là thời gian gần đây là thường xuyên bị kẹt.
Nhất là vào những cái giờ mà tan tầm hoặc là giờ buổi sáng ấy.
Hôm kẹt từ tờ mờ sáng mà kẹt đến giờ tan tầm.
Đi qua cái tuyến có đoạn ngắn thôi mà phải tầm khoảng 2 tiếng đồng hồ mới qua được.
Cái trường hợp là xảy ra thường xuyên luôn.
Vì ra mỗi mình cũng pha đi từ Tam Kỳ ra Quảng Ngãi nhiều.
Mà mỗi lần đi qua cứ gặp ách tắc giao thông.
Trễ nải công việc rất là nhiều luôn.
Rất nhiều khi ứ sọng xe lại.
Gần cả nửa tiếng đồng hồ rồi, phải đứng chờ công việc.
Nói chung là rất là bức xúc về con đường này.
Theo các cơ quan chức năng ở địa phương.
Tình trạng kẹt xe ở khu vực cầu An Tân là do đoạn đường này xuống cấp nghiêm trọng.
Hơn nữa, tiến độ thi công mở rộng đường quốc lộ 1A qua vị trí này quá chậm.
Cộng với thời tiết mưa kéo dài khiến đoạn đường vốn đã lồi lõm vì ổ gà ổ voi.
Này lại tiếp tục hư hỏng trầm trọng.
Trước tình hình đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng với công an huyện Núi Thành.
Túc trực hàng ngày tại đây để phân luồng xử lý tình trạng kẹt xe.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam.
Chúng tôi thường xuyên bố trí lực lượng túc trực ở đây.
Để điều hòa hướng dẫn giao thông giúp cho các phương tiện qua lại đây.
Nhưng mà tình trạng này vẫn đang tiếp tục kéo dài.
Và chúng tôi khẩn trương, khẩn thiết.
Đề nghị cái đơn vị quản lý thi công tuyến đường này.
Phải có ngay những cái biện pháp khắc phục cái mặt đường ở tại cái đoạn đường này.
Tạo cái mặt đường êm thuận để cho phương tiện lưu thông.
Nhất là từ nay đến Tết Nguyên Đán, lưu lượng phương tiện lớn.
Như truyền hình nhân dân đã nhiều lần phản ánh.
Tình trạng kẹt xe tại khu vực cầu An Tân, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đã xảy ra từ nhiều năm nay, nhất là vào mùa mưa bão.
và dịp áp Tết Nguyên đán, gây bức xúc cho người dân địa phương.
Và nguy cơ mất an toàn giao thông.
Do vậy, dư luận đề nghị Bộ Giao thông Vận tải cần phối hợp với tỉnh Quảng Nam.
Có biện pháp khắc phục, đồng thời đẩy nhanh tiến độ thi công việc nâng cấp.
Mở rộng quốc lộ 1A tại đoạn đường này để sớm giải quyết tình trạng kẹt xe.
Tạo thuận lợi cho các phương tiện qua lại và ổn định cuộc sống của người dân sống ở hai bên đường.